Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, kiểm tra hành chính cơ sở câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch.
Hoạt động tự phát tại ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch, do đối tượng Nguyễn Văn Phê, 40 tuổi, trú tại địa phương thuê để hoạt động câu lạc bộ.
Lực lượng công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, lập biên bản thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo về một nhóm đối tượng tụ tập để đánh nhau, liền huy động lực lượng ngăn chặn.
Phát hiện tổ công tác, nhóm đối tượng trên liền phóng xe bỏ chạy.
Tiến hành truy đuổi, tổ công tác khống chế đối tượng Phê và đối tượng Nguyễn Thanh Tường nên đã đưa các đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh, Phê khai đã thuê địa điểm trên để làm nơi sinh hoạt của câu lạc bộ tự phát.
Kiểm tra địa điểm trên, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng, một còng số 8, một gậy ba khúc, ba bình xịt hơi cay đã qua sử dụng.
Năm dao nhọn các loại, hai mã tấu, đồng thời phát hiện 5 đối tượng trong nhóm Phê cùng chú tại huyện Nhơn Trạch đã tham gia tụ tập chuẩn bị đánh nhau.
Được biết, Phê tự ý đứng ra thành lập câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch và làm trưởng nhóm.
Hoạt động tự phát, không được cơ quan chức năng cấp phép quản lý.
Cũng không thông báo đến các cấp chính quyền đã rủ dê lôi kéo số đối tượng trên đi đánh nhau.
Ngày hai tháng 10, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực bản Hùng Pèng, xã Ly Pho, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện ba đối tượng nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng khai tên Giàng Thị Dính trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, Lào Cai.
Tráng Thị Nú, trú tại bản Mù, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Và Lù Thị Dí trú tại bản xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Bước đầu các đối tượng khai là lao động tự do và trước đó.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lấy chồng.
Cụ thể vào các năm 2013, 2015, 2016, các đối tượng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Qua khu vực biên giới tỉnh Lào Cai và lấy chồng tại tỉnh Sơn Đông và Vân Nam Trung Quốc.
Tiếp đó ngày 4 tháng 10, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng nữ khác nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, bão Koinu đã đi vào vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 4 trong năm 2022.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 560 km về phía đông đông nam.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười hai tức là từ một trăm mười tám đến một trăm ba mươi ba km một giờ giật cấp mười năm

Di chuyển theo hướng Tây, tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Đến 19 h ngày 6 tháng 10, vị trí tâm bão cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Ảnh hưởng của mưa lớn xảy ra từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 10 đã gây ra nhiều thiệt hại tại các tỉnh Bình Thuận, An Giang và Cà Mau.
Báo cáo nhanh sáng ngày hôm nay 5 tháng 10 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lớn xảy ra từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 10 tại các tỉnh Bình Thuận, An Giang và Cà Mau đã làm hai nhà bị sụt lún ở An Giang.
Về giao thông, 7 điểm đường giao thông bị sạt lở.
Với chiều dài khoảng 857 m, tại Cà Mau một điểm khoảng 10 m, An Giang 6 điểm dài 847 m. Một số diện tích lúa, hoa màu, cây công nghiệp bị ngập nước.
Một cống thoát nước và một cầu dân sinh bị sập hư hỏng, 25 mét tường rào bị đổ.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, chính quyền địa phương đã tổ chức khắc phục hậu quả, sớm ổn định đời sống của nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều nội.
Dung phản cảm, xấu độc tràn lan trên nền tảng TikTok thời gian vừa qua đã gây bức xúc trong dư luận.
Sau 5 tháng phối hợp với các bộ ngành liên quan kiểm tra toàn diện hoạt động của TikTok tại Việt Nam, vào chiều ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố các sai phạm của nền tảng này.
Kết quả kiểm tra xác minh cho thấy văn phòng TikTok và công ty TikTok Việt Nam không trực tiếp tham gia hoạt động quản lý, cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam thông qua trang web tiktok.com.
Và ứng dụng TikTok. Việc cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam do TikTok Singapore trực tiếp quản lý, vận hành.
Vì vậy, TikTok Singapore phải là đơn vị chịu trách nhiệm về việc chấp hành các quy định của pháp luật Việt Nam trong việc cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Yêu cầu văn phòng TikTok, yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ TikTok Việt Nam là phải được TikTok Singapore ủy quyền trực tiếp tham gia hoạt động quản lý, cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Hiện nay là.
hiện nay là
TikTok Singapore họ mở văn phòng đại diện, mở công ty nhưng không giao một cái quyền gì cho hai ông này cả.
Và vì vậy nên khi chúng tôi kiểm tra hai ông này thì hai ông này không có kỳ quyền gì.
Thì đây là cái yêu cầu đầu tiên.
Ông đã hoạt động Việt Nam, ông đã mở văn phòng đại diện, ông đã có công ty thì công ty đó không phải là công ty bình phong mà phải có quyền lực thực sự.
TikTok Việt Nam đã có một số vi phạm về cung cấp dịch vụ mạng xã hội, về bảo vệ trẻ em và hoạt động cung cấp dịch vụ thương mại điện tử, lưu trữ thông tin vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tại các máy chủ tại Việt Nam, thông tin giả mạo xuyên tạc, kích động bạo lực hay tệ nạn xã hội.
Nền tảng này vẫn cho phép trẻ em dưới 13 tuổi mở tài khoản, không có biện pháp công cụ bảo đảm an toàn thông tin riêng tư của trẻ em, chưa áp dụng chính sách bảo vệ nội dung có bản quyền của người dùng.
Tiktok sẽ tuân thủ các quy định và pháp luật ở Việt Nam.
Và để tổ chức thực hiện những cái kết luận nó khá là phức tạp và nó rất là lớn, cho nên chúng tôi sẽ phải phối hợp rất là chặt chẽ.
Một số nội dung thì đang được thực hiện và một số nội dung thì chúng ta cũng cần phải có thời gian nữa.
Đoàn kiểm tra liên ngành kiến nghị các bộ ngành liên quan cần có biện pháp mạnh buộc TikTok Singapore khắc phục ngay các sai phạm.
TikTok Việt Nam cam kết sẽ điều chỉnh hoạt động của mình và khắc phục bằng văn bản gửi Bộ Thông tin và Truyền thông trong vòng 30 ngày tới.
Tại cuộc họp báo thường kỳ vào chiều nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Kamikawa Yoko sẽ thăm Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 10.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang phát triển tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực với độ tin cậy chính trị cao.
Hai bên đẩy mạnh tiếp xúc giao lưu các cấp, gần đây nhất là chuyến thăm Việt Nam của Hoàng Thái tử Akishino và công nương.
2023, Việt Nam và Nhật Bản kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Từ đầu năm đến nay, đã có gần 500 hoạt động kỷ niệm được tổ chức ở cả hai nước.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến bà Hoàng Thị Minh Hồng, người bị kết án tù vì tội danh trốn thuế.
Và bà Ngô Thị Tố Nhiên bị bắt về tội chiếm đoạt tài liệu của cơ quan tổ chức quy định tại Điều 342 Bộ Luật Hình sự.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao nhấn mạnh, đây đều là những trường hợp vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bị điều tra khởi tố và xét xử theo đúng các quy định của pháp luật Việt Nam.
Chúng tôi hoàn toàn bác bỏ những thông tin sai sự thật với dụng ý xấu về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của Việt Nam.
Cũng như về quan hệ đối ngoại của Việt Nam. Chúng ta đều biết là những cái thông tin về vụ việc này thì đã được Bộ Công an cung cấp cho báo chí.
Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa triệt phá thành công chuyên án tín dụng đen.
Làm rõ 15 đối tượng liên quan hoạt động liên tỉnh có hành vi cho vay lãi nặng với lãi suất từ 110 đến 360% một năm.
Bắt đối tượng cầm đầu chủ mưu là Đặng Ngọc Đức, trú tại Quảng Sương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp 3 điểm tại tỉnh Quảng Bình và 2 điểm ở Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng ở các tỉnh phía Bắc vào hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2023 đến nay đã cho hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Vay số tiền trên 3 tỷ đồng với lãi suất từ 110 đến 360% một năm.
Đối với các bị hại vay nợ chưa kịp trả tiền thì các đối tượng sẽ nhắn tin khủng bố, đe dọa.
Và ném chất bẩn vào nhà nạn nhân.
Trước đó vào ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã bắt khởi tố Dương Văn Tính.
Trú tại thành phố Đồng Hới.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, Tính đã cho nhiều người vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 109,5% đến hơn 255% một năm.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều hung khí nóng.
Hai đối tượng Đặng Văn Hạnh và Đặng Văn Văn cùng chú tại thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Phối hợp với công an phường Xuân Trung bắt quả tang hai đối tượng.
Đang cất giấu một gói ma túy đá có khối lượng 50 g trong xe máy.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an đã phát hiện.
Thêm ba gói ma túy đá có khối lượng 30 g và một gói cần sao khô có khối lượng 18 g.
Đồng thời phát hiện trong nhà đối tượng có một khẩu súng tự chế.
Hai tuyếp sắt, 9 dao tự chế các loại.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ Nguyễn Văn Mai và Phan Thị Thủy.
Cùng chú tại thành phố huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Đây là hai đối tượng bị truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Trước đó vào năm 1999, vợ chồng Nguyễn Văn Mai và Phan Thị Thủy.
Cùng chú tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã bị công an tỉnh Long An.
Ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản với mức án 13 năm tù đối với Thủy.
Và 6 năm tù đối với Mai.
Sau 24 năm lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Hai đối tượng bị công an tỉnh Long An chủ trì phối hợp với công an.
Phường Long Bình, thành phố Biên Hòa bắt giữ khi đang bán vé số.
Trên địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên quan đến vụ ngộ độc nghi do ăn bánh ở bữa tiệc trung thu.
Tại một trung cư thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Nguyên nhân gây ngộ độc là do có chất nhiễm khuẩn.
Kết quả xét nghiệm PCR phân của hai trẻ xuất hiện các triệu chứng.
Sốt, đau bụng, nôn ói, tiêu chảy cho thấy có vi khuẩn Salmonella.
Vi khuẩn Salmonella có thể gây nhiễm trùng nặng và nghiêm trọng.
Đặc biệt là ở trẻ em hoặc là người cao tuổi và những người có hệ miễn dịch kém.
Trước đó vào chiều tối ngày 29 tháng 9, trung cư Palm Heights.
Ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức tổ chức vui Tết Trung Thu.
Cho con em của cư.
Dân và nhân viên phục vụ tại đây.
Ban tổ chức đã phát bánh quà, trong đó có hơn 200 chiếc bánh su.
Nhãn hiệu gipro cho thiếu nhi.
Sau khi ăn bánh, một số trẻ đã bị đau bụng, nôn ói, sốt đi ngoài nhiều lần.
Trong đó có một bé gái 6 tuổi đã tử vong.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận 6 thành phố Hồ Chí Minh vừa giải cứu một người phụ nữ bị kẹt tay trong máy ép nước mía.
Vào khoảng 11 giờ.
Trưa nay, một người phụ nữ bán nước mía trên đường Tân Hòa Đông, quận 6.
Không may bị cuốn tay vào máy ép.
Phát hiện vụ việc, người nhà nạn nhân đã chạy đến ngắt điện.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận 6 đã nhanh chóng đến dùng máy chuyên dụng để giải cứu nạn nhân.
Và nạn nhân đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án tín dụng đen.
Làm rõ 15 đối tượng liên quan hoạt động liên tỉnh có hành vi cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Bắt đối tượng cầm đầu, chủ mưu là Đặng Ngọc Đức, trú tại Quảng Nhân, Quảng Xương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 3 điểm ở tỉnh Quảng Bình và 2 điểm ở tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng ở các tỉnh phía Bắc.
Và hoạt động tín dụng đen tại các tỉnh miền Trung.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã khai nhận từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Đã cho hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vay số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 110 đến 360% một năm.
Đối với các bị hại vay nợ khi chưa kịp trả tiền.
Thì các đối tượng này sẽ nhắn tin khủng bố, đe dọa và ném chất bẩn vào nhà các nạn nhân.
Trước đó, ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã bắt khởi tố đối tượng Dương Văn Tính, chú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Trong khoảng thời.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, đối tượng Dương Văn Tính đã cho nhiều người.
Vay lãi nặng trên địa bàn tỉnh với lãi suất từ 109,5% đến 255,5% một năm.
Cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu đối với 6 người đã vay 435 triệu.
Và đã thu lợi bất chính gần 43 triệu đồng.
Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá thành công liên tiếp hai chuyên án.
Bắt giữ 5 đối tượng ngoại tỉnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bước đầu xác định với thủ đoạn chính là giao bán xe máy đắt tiền giá rẻ.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của hàng trăm bị hại trên cả nước tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ giữa năm 2022 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã lập ra các fanpage Facebook, tài khoản Zalo có tên Võ Quỳnh Vân.
Shop xe Huế, Salon Huế, rồi đăng tải chạy quảng cáo các bài viết có nội dung.
Giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ, giao hàng tận nơi.
Nhằm thu hút những người dùng mạng xã hội có nhu cầu liên hệ mua xe.
Tiếp đó các đối tượng yêu cầu người mua phải chuyển nhiều tài khoản.
Như là phí làm hồ sơ, biển số, phí vận chuyển để chiếm đoạt.
Đáng chú ý, cơ quan công an còn phát hiện thêm hình thức lừa đảo mới.
Là các đối tượng tạo ra nhiều tài khoản Facebook, Zalo chiếm đoạt tiền đặt cọc của bị hại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên đã khởi tố hai vụ án khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam 5 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời thu giữ nhiều máy tính, điện thoại, tài khoản ngân hàng.
Và các đồ vật phương tiện liên quan đến hoạt động phạm tội.
Công an huyện Duy Xuyên cũng thông báo ai là nạn nhân bị lừa đảo.
Và đã chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng AB Bank có tên là Võ Quỳnh Vân.
số tài khoản hai mươi chín một trăm linh một chín trăm sáu mươi sáu
hai trăm sáu mươi năm bốn mươi hai thì liên hệ ngay đến điều tra viên trương minh vĩ
Số điện thoại 0985 007737 hoặc số điện thoại trực ban công an huyện Duy Xuyên.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Giang.
Sinh năm 1949, nguyên là tổng giám đốc Vim.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn.
Sinh năm 1963, Phó Tổng Giám đốc Vim.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ trong các năm 2005 và hai nghìn.
Giang khi đó là tổng giám đốc Vim đã chỉ đạo Tuấn, lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vim Korea.
Giai đoạn 2003-2009, lập các báo cáo tờ trình mua 305 bộ khuôn dập cabin.
Xe ô tô SV 110 không đúng các quy định của pháp luật về việc đầu tư mua tài sản.
Cố định của doanh nghiệp nhà nước.
Toàn bộ số tài sản trên sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng.
Gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng.
Do bị can Giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp.
Ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã khởi tố 3 vụ án, khởi tố và tạm giữ hình sự.
Đối với ba bị can thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của du khách đến tham quan.
Các khu di tích, điểm du lịch, vui chơi giải trí trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt đều không phải là người địa phương mà đều từ các tỉnh thành khác.
Một trong ba đối tượng bị công an thành phố Chí Linh khởi tố là Lê Thị Tuấn.
Chú thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang móc trộm 2,7 triệu đồng của một du khách đang làm lễ.
Tích đền Kiếp Bạc. Đặc biệt, đối tượng này đã có 13 tiền án về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai đối tượng còn lại là Nguyễn Thị Hương, chú thành phố Nam Định và Nguyễn Thị Liên.
Trú tại thành phố Thanh Hóa. Cả hai đối tượng cùng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng nơi tập trung đông người.
Người dân sơ hở chủ quan thì móc túi để trộm cắp tài sản.
Tài sản mà ba đối tượng này chiếm đoạt gồm tiền mặt và hai điện thoại di động với tổng trị giá trên 40 triệu đồng. Thưa quý vị, không gian mạng đang dần trở
Các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật như là đánh bạc, lừa đảo, gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự. Trên cơ sở chủ động nhận diện tình hình, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã tăng cường công tác phát hiện, đấu tranh ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trên môi trường mạng. Bên cạnh đó thì cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân nhằm nâng cao nhận thức, chủ động phòng ngừa đối với các đối tượng này. Ghi nhận của phóng viên thời sự. Đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá cược dựa vào kết quả xổ số kiến thiết của các tỉnh thành vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá. Dữ liệu được cơ quan điều tra khôi phục cho thấy các nghi can đã giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng. Cảnh sát khám xét hơn 10 địa điểm. Chủ mưu và cầm đầu đường dây tại Sóc Trăng là Nguyễn Thanh Nhàn, 41 tuổi, ngụ tại phường 4, thành phố Sóc Trăng. Thời gian qua thì đơn vị chúng tôi có xác lập cái chuyên án và triệt xóa được cái điểm đánh bạc.
Lợi dụng cái không gian mạng để nó chuyển tiền, rồi chuyển cái số cho nhau.
Và hiện nay cái đối với vụ việc này đó thì tụi tôi đã khởi tố, truy tố là 27 đối tượng.
Còn số còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Không chỉ đánh bạc, tội phạm trên không gian mạng thời gian qua đã đẩy mạnh các hoạt động.
Nhằm lừa đảo người dân dưới nhiều hình thức.
Nếu người dân không tỉnh táo, có thể sẽ sập bẫy các đối tượng này.
Điển hình như các cái thủ đoạn như là cái lợi dụng cái trang Zalo, Facebook của các cái bị hại đó.
Thì họ sẽ thâm nhập vào chiếm quyền điều hành.
Sau đó thì sẽ gửi tất cả các cái tin nhắn đến đối với các người thân quen để mà nhờ mượn tiền.
Hai nữa là cái thông qua và cái yêu cầu của cái.
Công nhân đó, đa số là lực lượng công nhân thì có cái nhu cầu vay tiền.
Thì họ sẽ lợi dụng đó là nói với cái thủ tục đơn giản.
Sau đó sẽ chuyển một số tiền khoảng từ 1 đến 2 triệu để ứng trước.
Sau đó sẽ gửi các cái thủ tục về và coi như là có cái thẻ ngân hàng có tài khoản trong đó.
Tuy nhiên thực tế thì các cái tài khoản đó thì nó không sử dụng được.
Qua hệ thống Zalo, trên các fanpage hay tới tận ấp, tận khu.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Để nhân dân nhận biết các phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này.
Nhằm nâng cao ý thức phòng ngừa và cảnh giác.
Vừa có điện thoại rồi xem báo đài.
Dân nói chung là đa số là người dân ta nhận thức rõ nét.
Đến nay thì nói chung là địa phương cũng nhận thức cao.
Cũng chưa có ai mà bị lừa đảo qua cái mạng này.
Trên mạng là bây giờ có nhiều lừa đảo.
Thì bây giờ mình phải cảnh giác.
Chứ phải nghe công an tuyên truyền vậy thôi.
Mấy cái điện thoại là số lạ gọi là nhiều lắm đó. Nhưng mà chị nói thấy.
Lạ rồi chị sợ vậy đó.
Nhiều khi bắt lên thì nó nói này kia rồi sợ rồi không có nghe đâu.
Cơ quan công an nhận định.
Hoạt động của các loại tội phạm trên không gian mạng trong nhiều lĩnh vực.
Đang có sự biến tướng và diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngoài việc đấu tranh của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần cẩn trọng với các giao dịch trên không gian mạng.
Tránh tình trạng tiền mất, nợ mang.
Thưa quý vị và các bạn.
Bạo lực học đường là vấn đề không mới.
Nhưng thời gian gần đây đang có chiều hướng gia tăng.
Trở thành nỗi bức xúc của toàn xã hội.
Những vụ việc xảy ra gần đây cho thấy.
Những vụ việc nhức nhối về bạo lực học đường.
Hầu hết đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Và một trong những cách làm hay góp phần hạn chế phần nào.
Những vụ bạo lực học đường.
Là việc tổ chức những buổi sinh hoạt ngoại khóa theo chuyên đề.
Câu chuyện trong phóng sự sau là một ví dụ.
Được nhận biết đâu là biểu hiện của bạo lực học đường.
Cần làm gì để phòng tránh bạo lực?
Và nhất là biết tự bảo vệ mình và phòng vệ chính đáng.
Đó chính là những nội dung của tiết học ngoại khóa này.
Con được học thêm những cách tự bảo vệ bản thân mình khỏi bạo lực học đường và con cảm thấy đây là một buổi học rất bổ.
câu chuyện trong phóng sự sau là một ví dụ

Cuộc sống khi gặp các cuộc bạo lực học đường.
Và giúp cho bạn bé cũng tránh được bạo lực học đường.
Chúng ta phải giúp cho các con được cái tư duy là các con làm thế nào.
Các con phòng chống được nó.
Tức là nhận biết được những cái dấu hiệu.
Nhận biết được những người mà hay sử dụng bạo lực này.
Nhận biết được những cái kiểu người mà dễ bị bắt nạt này.
Và những cái kiểu người mà luôn đứng bàng quang xung quanh.
Thì khi mà chúng ta nhận diện được những cái kiểu người đó.
Thì chúng ta sẽ biết cách để chúng ta bảo vệ bản thân tốt hơn.
Tức là cái tư duy trong cái buổi học ngày hôm nay đó là chúng ta phòng.
Hơn là việc chúng ta sẽ là ngăn chặn khi nó đã xảy ra rồi.
Trường Trung học cơ sở Mai Dịch Hà Nội hiện có hơn 2.000 học sinh.
Số lượng học sinh đông, học sinh nam nhiều hơn học sinh nữ.
Nhiều buổi học chuyên đề trang bị kỹ năng mềm.
Đã được nhà trường thường xuyên tổ chức.
Và lồng ghép nội dung vào các bộ môn giáo dục trong nhà trường.
Từ trang bị những kiến thức về phòng chống bạo lực học đường.
Về xây dựng cho học sinh nếp sống thanh lịch văn minh.
Đều được nhà trường chú trọng giáo dục bồi dưỡng.
Cộng hưởng từ tất cả những cái từ các chuyên đề.
Từ các nội dung trong bài học và các cái phối kết hợp.
Với các cơ quan chức năng rồi phụ huynh học sinh ở trong nhà trường.
Thì hy vọng rằng là các con học sinh của nhà trường.
Cũng có những cái hiểu biết để có những cái kỹ năng giao tiếp.
Ứng xử cho nó phù hợp để phòng được, tránh được.
Những cái tệ nạn bạo lực học đường xảy ra trong nhà trường.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Học sinh được làm quen với những chủ đề trong bài học.
Một cách tự nhiên, sinh động hơn khi cô giáo có thể cho học sinh.
Khởi động qua các video clip bài hát.
Sau đó, phần khám phá giúp học sinh được phát triển các năng lực phẩm chất.
Những tiết học ngoại khóa cũng vậy, càng gần gũi, sinh động.
Càng giúp các em dễ tiếp cận, làm quen và trang bị những kiến thức.
Phòng tránh bạo lực cần thiết cho mình.
Tôi nghĩ rằng là cái thời gian vừa rồi thì chúng ta đã cố gắng.
Để có thể gia tăng về mặt một cơ học.
Mà những tiết học hoặc những nội dung, nhưng như thế là chưa đủ.
Chúng ta cần phải có một cái nhìn nhận toàn thể một cái chương trình dạy học.
Có cái sự phối hợp giữa các bộ môn, giữa những người tham gia giáo dục.
Giữa gia đình và nhà trường.
Thế thì khi đấy chúng ta mới có thể tạo được, dựng được.
Một cái hệ sinh thái đầy đủ để các em có thể nhìn thấy rằng là.
Những việc mà mình cần phải trưởng thành là gì.
Và những cái nội dung mà những người khác hỗ trợ mình.
Trong quá trình giáo dục là gì?
Trong đó thì có trách nhiệm của nhà trường, các giáo viên và cả gia đình các em nữa.
Qua những chia sẻ vừa rồi thì chúng ta cũng có thể hiểu hơn.
Về những nỗ lực từ phía nhà trường trong việc trang bị kiến thức toàn diện.
Cho các em học sinh. Và một trong những điểm rất đáng lưu ý.
của ngành giáo dục đặt ra trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Là chú trọng văn hóa học đường.
Trong đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đã và đang thực hiện.
Giải pháp phòng ngừa và đẩy lùi tình trạng bạo lực học đường.
Tất cả điều này đều hướng tới mục tiêu phòng chống bạo lực học đường.
Xây dựng và bảo đảm môi trường giáo dục an toàn.
Lành mạnh, thân thiện.
Thưa quý vị, sau vụ ngộ độc thực phẩm khiến bé gái 6 tuổi tử vong.
Và 17 người nhập viện. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản đề nghị.
Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Và các đơn vị liên quan tập trung các biện pháp nhằm ngăn chặn.
Tránh để xảy ra các vụ việc tương tự.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các đơn vị liên quan tập trung các biện pháp ngăn chặn.
Tránh để xảy ra ngộ độc thực phẩm tương tự trên toàn thành phố.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cần tăng cường xây dựng các tuyến bài viết.
Phân tích cụ thể, dễ hiểu và phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Để đẩy mạnh thông tin tuyên truyền đến người dân.
Nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc sản xuất kinh doanh sử dụng thực phẩm.
Các bệnh viện đang điều trị bệnh nhân ngộ độc thực phẩm.
Theo dõi sát tình trạng người bệnh, tích cực điều trị, đảm bảo an toàn tính mạng.
Các địa phương cần tăng cường kiểm tra giám sát nhằm quản lý chặt chẽ.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Ubnd tp Hcm cũng giao thành phố Thủ Đức phối hợp cơ quan chức năng điều tra.
Nhanh chóng khắc phục sự cố và an toàn thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Hạn chế ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Kết quả xét nghiệm PCR phân của hai trẻ xuất hiện các triệu chứng sốt.
Đau bụng, nôn ói, tiêu chảy cho thấy có vi khuẩn Salmonella SPB.
Đây là những bé có dấu hiệu bị ngộ độc trong vụ việc xảy ra.
Tại chung cư Bam 2 vừa qua.
Thông tin này vừa được Sở Y tế Tp Hcm xác nhận vào sáng nay ngày 5 tháng 10 năm 2020.
Theo Sở Y tế thành phố, qua báo cáo của Trung tâm Y tế tp Thủ Đức.
Ngoài những trẻ được đưa đến bệnh viện, còn hai trẻ có triệu chứng sốt.
Đau bụng, nôn ói và tiêu chảy sau khi dự tiệc trung thu.
Tại chung cư Palm Heights đi khám tại một phòng khám tư.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 10, phòng khám này tiếp nhận hai trường hợp bệnh nhi đến khám.
Cả hai trẻ đều tham gia chương trình trung thu tại chung cư Palm Heights.
Vào tối ngày 29 tháng 9 và đã ăn nhiều loại thức ăn tại buổi tiệc.
Hai bé đều có triệu chứng đau bụng tiêu chảy, được chẩn đoán là viêm dạ dày ruột.
Nghi ngờ viêm ruột trực khuẩn nên được chỉ định xét nghiệm PCR phân.
Kết quả dương tính với Salmonella spp.
Hiện sức khỏe của hai bé phục hồi tốt.
Vi khuẩn Salmonella spp thường có trong thức ăn có thể gây ngộ độc, thậm chí tử vong.
Thực phẩm càng bẩn, vi khuẩn này càng nhiều và mức độ ngộ độc càng cao.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin liên quan đến vụ việc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, ca đậu mùa khỉ thứ 5 vừa được phát hiện.
Vào ngày 3 tháng 10 vừa qua là nam thanh niên ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như những trường hợp trước, người mắc không có tiền sử tiếp xúc với người nước ngoài hay đi nước ngoài.
Việc xuất hiện liên tục các ca bệnh không rõ nguồn lây cho thấy đậu mùa khỉ đang lưu hành.
Trong cộng đồng và có nguy cơ lây lan.
Ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều khuyến cáo người dân cần chủ động phòng ngừa bệnh trong cộng đồng.
Giám sát ca bệnh du nhập từ các cửa khẩu là một trong những biện pháp nghiêm ngặt.
Đang được ngành y tế thành phố triển khai trong phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.
Tuy nhiên, những ngày vừa qua, các ca bệnh xuất hiện trên địa bàn đều là ca lây nhiễm nội địa.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tiếp tục tập trung giám sát tại các cửa khẩu.
Ngành y tế cũng tăng cường giám sát ngay trong cộng đồng và khuyến khích người dân.
Chủ động phòng ngừa đậu mùa khỉ tại nhà. Để phát hiện sớm bệnh thì cái việc quan trọng nhất.
Đó là chúng ta bản thân mỗi người phải theo dõi chính bản thân mình. Nếu xuất hiện ra những cái sang thương ở trên cơ thể mà nghi ngờ là bị Mpox hay là bị mắc đậu mùa khỉ, ví dụ như là bị trước đó có sốt này, nổi hạch này, nổi mụn nước, mụn mủ trong thân người và ở cả cái khu vực xung quanh bộ phận sinh dục.
Những trường hợp này cần phải nên đi khám sớm ở các cái phòng khám.
Các cơ sở y tế này sẽ có khám để tư vấn nếu mà có triệu chứng mà họ nghĩ đến trường hợp Mpox.
Thì sẽ tư vấn rồi lấy mẫu xét nghiệm và thông báo về cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Do nguy cơ mắc đậu mùa khỉ trong cộng đồng rất cao.
Phần lớn các ca bệnh tập trung vào người quan hệ tình dục đồng giới.
Đây cũng là yếu tố chỉ dẫn để ngành y tế thành phố thực hiện phòng ngừa bệnh và đưa ra các khuyến cáo cho người dân.
Đặc biệt đó là đối với lại đậu mùa khỉ thì thường cái vị trí xuất hiện của nó.
Chúng ta đặc biệt là lưu ý thêm cái vị trí, mặc dù là nó cũng có thể xuất hiện toàn thân luôn.
Nhưng mà trong đó thì mình có thể lưu ý thêm một cái vị trí đó là bộ phận sinh dục.
Người ta ghi nhận một cái tình trạng đó là cái số trường hợp mà những cái người mà có.
Quan hệ tình dục đồng giới.
Thì thường là cái số ca bệnh đó nó cao hơn những nhóm khác.
Cái điều quan trọng nhất đó là ngành y tế chúng tôi kêu gọi là vận động mỗi người là phải tự giác phòng bệnh cho chính bản thân mình.
Chúng tôi khuyến khích chính bản thân bệnh nhân sẽ phải chính là người để tư vấn và hướng dẫn cho những người đã từng có tiếp xúc gần với mình.
Chủ động theo dõi, giám sát, phát hiện triệu chứng trên bản thân và đi khám bệnh và điều trị kịp thời.

CDC cũng phát đi khuyến cáo người dân, nếu phát hiện bản thân hoặc người xung quanh có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, chuẩn đoán và điều trị đúng.
Người bệnh cần tuân thủ nghiêm túc các hướng dẫn của nhân viên y tế trong chăm sóc, điều trị cho bản thân để giảm thiểu các biến chứng, tử vong, cũng như thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm.
Thưa quý vị, để có sức răn đe đối với những phát ngôn vi phạm pháp luật và chuẩn mực ứng xử trên mạng xã hội như chủ tài khoản Facebook Võ Quốc.
Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét việc kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông đưa chủ tài khoản này vào danh sách đen.
Theo đó, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đang xem xét.
Việc kiến nghị với Bộ Thông tin và Truyền thông đưa tài khoản này vào blacklist, danh sách đen và có kiến nghị các cơ quan báo chí.
Truyền thông, cơ quan, đơn vị nhà nước và các doanh nghiệp cân nhắc hợp tác với chủ tài khoản.
Sau khi đóng phạt 7,5 triệu đồng theo quyết định của Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm vào ngày 2 tháng 10.
Đầu bếp Võ Quốc đã nhận trách nhiệm và công khai xin lỗi về nội dung tục tiểu, vô văn hóa, xúc phạm nhà báo, nghề báo xuất hiện trên Facebook Võ Quốc của mình.
Sở sẽ tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng làm rõ sự việc cũng như để có phương án xử lý cho những trường hợp tương tự trong thời gian tới.
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo của Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân là ba nhân viên của công ty cổ phần Đại Nam.
Và Đặng Anh Quân, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm.
Cả 4 bị cáo này bị tuyên phạt từ 18 đến 30 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, với sự giúp sức của các bị cáo Nhi, Hà và Tân cùng sự cổ vũ của Đặng Anh Quân.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng liên tục tổ chức các buổi livestream để nói về nhiều nội dung chưa được kiểm chứng và phát ngôn về các thông tin bí mật đời tư.
Cuộc sống riêng của nhiều cá nhân, làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín, danh dự nhiều người là nhà báo, ca sĩ.
Tại phiên tòa ngày 21 tháng 9 vừa qua.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Ba bị cáo Nhi, Hà và Tân mỗi bị cáo bị phạt 18 tháng tù. Đặng Anh Quân bị phạt 2 năm 6 tháng tù.
Cả năm bị cáo cùng bị tuyên phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Ngày 5 tháng 10, Đại tá Phạm Thanh Tâm.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Long An đã trao trả 975 triệu đồng cho gia đình cháu bé 3 tuổi bị bắt cóc trên địa bàn phường 6, thành phố Tân An.
Trước đó, khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 10, Công an tỉnh Long An tiếp nhận thông tin một vụ bắt cóc trẻ em trên địa bàn thành phố Tân An.
Gia đình cho biết kẻ bắt cóc là người quen biết và đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Gia đình nạn nhân đã chuyển cho đối tượng 975 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Long An đã chỉ đạo triển khai ngay lực lượng.
Đồng thời báo cáo nhanh về các cục nghiệp vụ Bộ Công an và trao đổi công an các tỉnh, thành phố để phối hợp truy bắt đối tượng.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo các cục nghiệp vụ, lãnh đạo công an các tỉnh Long An, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày đã tổ chức đón chặn truy bắt đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1989, ngụ huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, đang trên đường tẩu thoát.
Công an tỉnh Long An đã thu hồi toàn bộ số tiền gia đình cháu bé chuyển cho đối tượng Sơn.
Nhận được số tiền, gia đình nạn nhân xúc động cảm ơn lực lượng công an đã nhanh chóng phá nhanh vụ án, đảm bảo tính mạng an toàn cho con anh.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Úc, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh quyết định thưởng nóng Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Long An 20 triệu đồng.
Công an thành phố Tân An, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, Phòng 5, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Phòng 6, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Mỗi đơn vị 10 triệu đồng về thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.